Tại tỉnh Thái Nguyên, Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam đã tổ chức khai trương.
Không gian Hoa Kỳ American Hangout.
Đông đảo sinh viên của các trường thành viên thuộc Đại học Thái Nguyên đã tham gia chương trình.
Tại không gian Hoa Kỳ, các bạn sinh viên được tìm hiểu trực tiếp những thông tin hữu ích.
Từ trung tâm Hoa Kỳ ở thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Hà Nội.
Đây là một hoạt động ý nghĩa chào mừng 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Daniel Kritenbrink, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hoa Kỳ tại Việt Nam cho biết.
Không gian Hoa Kỳ là mô hình học tập tương tác giúp các bạn sinh viên Việt Nam tìm hiểu.
Và tiếp cận với những cơ hội học tập, nghiên cứu tại Hoa Kỳ.